Một vụ nổ lớn diễn ra vào đêm ngày 3 tháng 1 tại phường Định Công, thành phố Hà Nội đã khiến 3 người tử vong.
Thông tin với báo chí vào sáng ngày hôm nay, ông Nguyễn Anh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Định Công, quận Hoàng Mai cho biết.
Ngành chức năng đang tập trung điều tra nguyên nhân của vụ nổ này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 10 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Vào khoảng 22 h 20 phút cùng ngày, ngọn lửa được khống chế.
Khi vào tìm kiếm bên trong, lực lượng chức năng phát hiện 3 thi thể.
Đến 0 giờ 30 phút ngày 4 tháng 1, thi thể của các nạn nhân được đưa ra ngoài.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định được danh tính hai trong ba nạn nhân, trong đó có hai vợ chồng trẻ khoảng 27 tuổi.
Cùng chú tại xã Phú Lãi, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình là người thuê trọ.
Nhà trọ bị cháy diện tích khoảng 10 m hai, phía trên lợp rô xi măng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hai xe máy bị cháy trơ khung, một bình ga loại 12 kg.
Hiện trường đang được phong tỏa.
Theo lãnh đạo phường Định Công, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do nổ bình ga.